Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam đã tiến hành dựng lại một phần hiện trường vụ phá rừng Pơ mu gây xôn xao dư luận thời gian qua.
Theo đó, đoàn công tác gồm các cán bộ của cơ quan điều tra cùng 11 đối tượng trong nhóm vận chuyển thuê đã quay trở lại hiện trường để các đối tượng mô tả lại hành vi vận chuyển gỗ của mình.
Các đối tượng khai nhận mỗi ngày vận chuyển được khoảng 1 đến 2 phách gỗ từ hiện trường ra đến khu vực tập kết gỗ, với tiền công được trả là 1 triệu đồng một mét khối.
Bình quân mỗi ngày các đối tượng được khoảng 300.000 đồng. Cho đến ngày được cơ quan công an vận động đầu thú, mỗi đối tượng đã nhận được 10 triệu đồng.
Vụ phá rừng pơ mu tại khu vực giáp danh vành đai biên giới Nam Giang, tỉnh Quảng Nam được xem là vụ việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Tính đến cuối tháng 9 vừa qua.
Ban chuyên án đã bắt 5 đối tượng cộng cán trong vụ án với vai trò cung cấp tiền bạc, tổ chức nhân lực đốn hạ và vận chuyển gỗ pơ mu.
Tại khoảnh 5 tiểu khu 351 thuộc rừng phòng hộ Nam Sông Bung nằm trong vành đai biên giới Việt Lào.